Tuy nhiên ở đây phải nói đến một điều là đã đến lúc chúng ta cần phải có cái sự cảnh báo cho cái việc mà chúng ta chia sẻ các cái câu chuyện mà không được kiểm chứng ở trên mạng xã hội. Theo phân tích, tính năng chia sẻ, share của Facebook được tạo ra với mục tiêu truyền tải thêm nhiều thông tin và lan tỏa đến nhiều thêm các đối tượng khác.
Cá nhân nào càng có ảnh hưởng, tức là lượng bạn bè cũng như lượng người theo dõi càng lớn, thì việc họ chia sẻ những gì trên mạng càng có sức mạnh.
Cho nên cái mức độ gọi là kiểm định về thông tin, kiểm duyệt về thông tin và đọc hiểu, suy nghĩ rất là đắn đo rất là nhiều mỗi lần ấn nút share để chia sẻ một cái gì đấy.
Và thậm chí nhiều lúc tôi rất là ngại share.
Vì mình không hiểu thực sự cái câu chuyện đằng sau nó là cái gì.
Trừ những cái thông tin rất là chính xác tôi được tham gia vào đó và được viết ở trên báo, mình trực tiếp ở trong đó thì tôi mới ấn share về những cái thông tin chia sẻ.
Và thường những cái thông tin chia sẻ đấy là những cái thông tin tốt cho cộng đồng.
Ví dụ như kêu gọi giúp đỡ cho những cái trường hợp về phẫu thuật hoặc là những cái công việc mà tôi nghĩ là rất là thiết yếu thì tôi mới ấn nút share.
Còn những cái thứ giải trí trên mạng gần như tôi không ấn bao giờ.
Trên thực tế, việc quản lý thông tin trên mạng xã hội nói chung và Facebook nói riêng mới dừng lại ở mức ngăn chặn không cho cha mẹ đăng ảnh con mình lên Facebook mà chưa được sự đồng ý.
Thậm chí, bản thân người dùng Facebook cũng cho rằng chế tài của chúng ta khó mà có thể quản lý được việc chia sẻ thông tin thất thiệt khi không thể chứng minh được rõ ràng những thiệt hại mà khổ chủ phải hứng chịu sau hàng triệu lượt share kia.
Thật ra việc ấn nút chia sẻ, tôi nghĩ là cái hậu quả của nó rất là mơ hồ và mọi người nó giống như chúng ta cầm một hòn đá ném xuống một cái hồ.
Mỗi người ném một viên và chúng ta.
Họ đều không nghĩ là có cái hậu quả nó là cái gì cả.
Nhưng mà khi cả một cộng đồng cùng lên đồng, cùng đẩy ra một cái thông tin gì đấy thì nó thành một cái trào lưu ở trên mạng.
Và nó như một cơn sóng rất là to, không có ai có thể dừng lại được nó, và những cái thông tin xấu nó được lan tỏa quá kinh khủng.
Và mới đây thì chúng ta biết là có hai cô gái chỉ là bị đưa lên trên mạng với cái chuyện là một câu chuyện rất là nhảm nhí là hiếp dâm chết một chàng trai.
Mà đang dồn đến hai người đấy, họ bị khủng hoảng về tâm lý rất là kinh. Người dùng mạng được tự do chia sẻ thông tin cho người.

Chia sẻ thông tin sai lệch sẽ khó bị xử phạt. Theo quy định tại điểm A, khoản 3 điều 64, Nghị định 174 năm 2013, hành vi tung tin sai sự thật gây hoang mang trong xã hội, vi phạm quy định pháp luật về thông tin trên mạng có thể bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng. Điểm A, khoản 3.
Đối với trường hợp tung tin đồn nhảm gây thiệt hại nghiêm trọng cho xã hội, không chỉ bị xử phạt hành chính mà còn có thể bị khởi tố hình sự.
Chúng ta cần phải có sự quan tâm, cần phải có một sự hiểu biết về luật pháp nhất định để tránh gây thương hại cho các em và có thể gây hậu họa cho mình.
Ít nhất có thể bị xử phạt vi phạm hành chính cao hơn.
Cái quyền và lợi ích của các em bị xâm phạm lớn quá thì có thể mọi người vô tình sẽ trở thành bị can, bị cáo trong các vụ án hình sự vì đã xâm hại tới quyền và lợi ích hợp pháp của trẻ em.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2017, Luật Trẻ em 2016 bắt đầu có hiệu lực.
Một trong những hành vi bị cấm là công bố, tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em mà không được sự đồng ý của trẻ từ 7 tuổi trở lên và của cha mẹ người giám hộ trẻ.
Nghị định 56 của Chính phủ ban hành ngày 9 tháng 5 vừa qua cũng quy định chi tiết thông tin bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em bao gồm tên, tuổi, đặc điểm nhận dạng cá nhân, thông tin về tình trạng sức khỏe và đời tư được ghi trong bệnh án, hình ảnh cá nhân, thông tin về trường, lớp, kết quả học tập và các mối quan hệ bạn bè của trẻ em.
Nếu người lớn tự ý đăng những thông tin này của trẻ sẽ bị coi là phạm luật.
Thế nhưng, đến thời điểm này không phải phụ huynh nào cũng hiểu các quy định của luật.
Cả ba môi trường.
Gia đình. Hai.
Nhà trường.
Xã hội.
Thì những người đang sống, làm việc, tiếp xúc với trẻ em ở ba môi trường này thì cần phải hiểu biết cái quyền của trẻ em, cái quyền và phạm vi của mình để từ đó không xâm hại tới trẻ em một cách vô tình thông qua hành vi thiếu hiểu biết của mình, đăng tin hình ảnh hoặc thậm chí là các dữ liệu cá nhân của các.
Em lên mạng xã hội.
Khi chúng ta sử dụng mạng xã hội như vậy mà để mà chúng ta truyền bá, thực ra khi chúng ta chia sẻ một điều gì đó, đấy là một cái việc, đó là một việc mà bản thân cái mong muốn của chúng ta là truyền bá đi một thông tin, thì chúng ta phải có bắt hình thành cái ý thức của một người kiểm soát cái tờ báo đó.
Cái trang Facebook của mình giống như một tờ báo.
Quay trở lại với trường hợp đau lòng của em bé tại Quảng Bình, có lẽ không ai ngờ rằng một kết cục như thế lại xảy ra với em.
Không một ai dám chắc về sự liên hệ giữa hàng triệu lượt xe thông tin của em với hậu quả đáng tiếc kia.
Nhưng có một điều chắc chắn, đã đến lúc chúng ta cần tự hỏi chính bản thân về nguồn gốc thông tin, về vấn đề đạo đức mỗi khi chuẩn bị nhấn nút share trên mạng xã hội.